Xin được kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 20 giờ và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, cơ quan điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can đối với ông Lê Tiến Phương.
Là cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cùng với 11 đồng phạm.
Để điều tra những sai phạm liên quan tới dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Mở rộng điều tra vụ vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Do công ty cổ phần Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 12 bị can.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong 12 bị can có ông Lê Tiến Phương, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, nhiệm kỳ.
Vào tháng 12 năm 2015, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã miễn nhiệm chức danh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đối với ông Phương do có đơn xin thôi giữ chức để nghỉ hưu trước tuổi.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Dương Hồng Hiếu, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Về tội lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2020 cho đến nay, Hiếu đã sử dụng các tài khoản mạng xã hội.
Đăng tải nhiều nội dung không đúng với sự thật, bịa đặt, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang.
Và nhiều cá nhân tu sĩ chức sắc.
Trước đó, Dương Hồng Hiếu đã bị cơ quan chức năng mời làm việc nhiều lần.
Và làm cam kết không tái phạm về hành vi tương tự, thế nhưng sau đó Hiếu vẫn tái diễn hành vi vi phạm.
Tổ công tác 363 công an huyện Củ Chi và công an quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Đã liên tiếp phát hiện hai vụ vận chuyển mua bán gần 1,4 tấn pháo nổ.
Vào ngày mười tháng 4, tổ công tác 363 công an huyện Củ Chi đã phát hiện Lê Trí Hưng.
Chú tại tỉnh Quảng Ngãi điều khiển xe ô tô, trong xe có 336 hộp pháo nổ với trọng lượng gần 600 kg.
Hưng khai nhận trở thuê số pháo trên và biết rõ là pháo nổ.
tiếp đáo vào ngày mười một tháng bốn
Tổ công tác 363 công an quận Phú Nhuận đã phát hiện một nhân viên giao hàng ứng dụng công nghệ.
Đang vận chuyển 8 hộp pháo nổ với trọng lượng hơn 25 kg.
Qua truy xét đã bắt giữ được Nguyễn Tuấn Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận, là đối tượng đã đặt giao hàng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh, thu giữ 30 thùng pháo nổ với trọng lượng gần 750 kg.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố Lê Trí Hưng về tội vận chuyển hàng cấm.
Khởi tố Nguyễn Tuấn Anh về tội mua bán hàng cấm.
Thưa quý vị, sau nhiều nỗ lực triển khai tìm kiếm thì đến khoảng 15 giờ 10 phút ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân thứ ba trong vụ lật thuyền trên sông Chanh, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Trong ngày tìm kiếm thứ hai, các lực lượng chức năng vẫn duy trì quân số và mở rộng phạm vi tìm kiếm.
Dọc theo bờ sông Tranh và các bãi sú vẹt.
Sau nhiều nỗ lực, thi thể nạn nhân sinh năm 1979, trú tại thôn Đình 1, xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Được tìm thấy tại khu vực phà rừng, cách nơi xảy ra tai nạn ban đầu khoảng 4 km.
Các lực lượng chức năng đã khẩn trương đưa thi thể nạn nhân về trung tâm y tế thị xã Quảng Yên.
Để người thân nhận diện và lo tăng sự.
Đến thời điểm hiện tại chỉ còn một người mất tích sau vụ lật thuyền trên sông Tranh thuộc thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân.
Trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 kéo dài tới tận 5 ngày.
Vì vậy ngày hôm nay là ngày được dự báo là cao điểm nhất người dân di chuyển ra khỏi các thành phố lớn.
Tại thủ đô Hà Nội thì nhiều tuyến phố ngay từ đầu giờ chiều đã có áp lực phương tiện gia tăng mạnh.
Liên tục giữ ở mức cao cho đến tối ngày hôm nay.
Ngay từ đầu giờ chiều, áp lực giao thông trên một số tuyến vành đai và các trục hướng tâm đã tăng lên rất nhanh.
Lưu lượng phương tiện dồn về các tuyến như vành đai 2, vành đai 3, Giải phóng, Cổ Linh.
Khiến cho dòng phương tiện di chuyển chậm.
Ùn tắc và nắng nóng khiến việc đi lại của nhiều người dân trong dịp này cũng trở nên khó khăn, vất vả hơn rất nhiều so với ngày thường.
Các tuyến quanh khu vực các bến xe lớn như Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm cũng ghi nhận tình trạng phương tiện di chuyển khó khăn.
Các tuyến cửa ngõ ra vào thủ đô cũng như một số tuyến cao tốc ghi nhận lưu lượng phương tiện rất lớn.
Trong ngày hôm nay, 100% lực lượng cảnh sát giao thông đã được huy động đến các điểm nóng về giao thông giúp người dân di chuyển thuận lợi hơn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.